Ma túy tổng hợp dạng đá. Cụ thể, qua tuần tra kiểm soát tại khu vực giữa mốc 940 đến mốc 941 thuộc.
Xóm Lũng Om, xã Đại Sơn, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác của đồn đã phát hiện một đối.
Tượng có dấu hiệu nghi vấn. Khi phát hiện có lực lượng chức năng truy đuổi, đối tượng đã vứt lại.
Toàn bộ tăng vật để tẩu thoát. Tại hiện trường, các lực lượng thu được một xe máy, hai bao tải.
Bên trong có 30 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng đá, nặng khoảng gần 30 kg. Hiện đồn.
Biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đang tạm giữ tang vật phục vụ công tác điều tra, đồng thời.
Lực lượng chức năng lấy mẫu của chất nghi là ma túy tổng hợp chuyển đến Viện Khoa học Hình sự Bộ.
Công an đề nghị giám định phục vụ công tác điều tra xử lý.
Công an thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa đấu tranh triệt xóa ổ nhóm chuyên cướp giật tài sản của người đi đường.
Trước đó vào ngày 3 tháng 10 năm 2015, sau khi tiếp nhận tin của bà Trần Thị Lan ở khu phố Thọ Xuân.
Phường Quảng Tiến trình báo về việc bị hai đối tượng đi xe máy cướp giật một dây chuyền vàng.
Công an thị xã Sầm Sơn đã tiến hành điều tra truy xét. Đến 11 h 30 phút ngày 4 tháng 10 năm 2015.
Đã bắt giữ được hai đối tượng Nguyễn Văn Dẫn sinh năm 1984 và Nguyễn Sĩ Tâm sinh năm 1201.
Đều trú tại phường Quảng Tiến, thị xã Sầm Sơn, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Đồng thời cơ quan công an cũng đã thu hồi sợi dây chuyền vàng tây trị giá 4 triệu đồng do hai đối tượng cướp giật được.
Và thu giữ một xe máy là phương tiện hai đối tượng sử dụng để phạm tội.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thông qua tin báo của một công dân quốc tịch Anh vào chiều ngày hôm qua.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Lê Duy, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại phường An Hải Bắc.
Cùng Huỳnh Ngọc Vinh sinh năm 1993, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Vào lúc 23 h ngày bốn tháng 10, Vinh đã điều khiển xe máy hiệu Sirius.
Mang biển kiểm soát 43E1 29993 chở Duy đi dạo quanh địa bàn quận Sơn Trà.
Tìm nhà dân sơ hở để đột nhập trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn phường An Hải Bắc, hai đối tượng phát hiện số nhà 90 Hoàng Bích Sơn.
Không khóa chặt cửa chính.
Cả hai đã đột nhập và lấy đi một số tài sản gồm hai máy tính xách tay.
Bốn máy ảnh, một máy tính bảng, một điện thoại di động và một ổ cứng máy tính.
Sau khi lấy được Duy và Vinh.
Bán đi hai máy tính xách tay và một máy ảnh được 4.950.000 đồng.
Số còn lại cả hai mang về nhà cất giấu.
Đến chiều ngày hôm qua, cả hai đối tượng Duy và Vinh đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an quận Sơn Trà bắt giữ.
Qua công tác đấu tranh, cả hai đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cũng vào ngày hôm qua, mùng 6 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Đức Hiệp, 47 tuổi.
Trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng cùng ngày, công an phường 3 nhận được tin báo Hiệp đang có hành vi gây rối đòi đốt nhà mình.
Lãnh đạo công an phường đã cử thượng úy Nguyễn Huy Dũng và lực lượng dân phòng đến giải quyết vụ việc.
Khi đến hiện trường, lực lượng chức năng yêu cầu Hiệp mở cửa nhà ra để làm việc.
Nhưng Hiệp không chấp hành.
Một lúc sau, đối tượng này bất ngờ mở cửa lao ra, dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng của Thượng úy Dũng.
Rồi tiếp tục vào nhà đóng cửa để cố thủ.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an thành phố Vũng Tàu đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ, công an thành phố Vũng Tàu giải quyết vụ việc.
Tại đây lực lượng công an tiếp tục vận động Hiệp mở cửa để làm việc với cơ quan công an.
Nhưng Hiệp không hợp tác, đồng thời cầm hung khí thách thức đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã buộc phải phá cửa khống chế đối tượng này dẫn giải về cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Hiệp đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào rạng sáng ngày hôm qua, Công an huyện Bàu Bàng, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ một xe tải.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn súng săn từ Long An về Bình Phước để tiêu thụ.
Đây là những bộ phận được tách rời của khẩu súng săn được công an huyện Bầu Bàng thu giữ.
Tất cả gồm 388 bộ phận nòng súng.
Bộ phận bắn súng, 117 ống giảm thanh, 226 bộ phận phốt của súng và 5 kg pháo nổ.
Chủ số lô hàng này là Lê Văn Thành, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước. Thấy cây súng này là súng hơi bắn chim, tôi không nghĩ là cái nó chỉ là cái súng thể thao bắn.
Thôi thì mà bán một giá rất là rẻ, 25 đô một cái, thì tôi nghĩ về mua chắc phải bán được 1 triệu thì cũng kiếm được mấy trăm một cái, nên là tôi làm thôi. Chứ còn tôi mà biết về tác hại thì những cái sự khác nữa, căng hơn nữa thì tôi cũng không dám làm. Trước đó, khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 10 năm 2015, tổ tuần tra lưu động thuộc Công an huyện Bầu Bàng.
Khi đang tuần tra trên tuyến quốc lộ 13 thuộc ấp Bầu Bàng, xã Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Thì phát hiện xe ô tô mang biển số 51C 637.
commissioner một nghìn sáu trăm năm mươi một c sáu mươi ba nghìn bảy trăm sáu mươi sáu nhãn hiệu isuzu do tài xế trần nam tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển có dấu hiệu khả nghi nên cho dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có số lượng lớn các bộ phận của súng săn.
Khi đang kiểm tra, chủ lô hàng nói trên là Lê Văn Thành đã tung cửa xe bỏ chạy vào rừng cao su gần đó.
Nhưng đã bị lực lượng công an truy đuổi bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thành khai nhận đã mua số hàng nói trên.
Từ một người chưa rõ lai lịch ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Rồi thuê Tuấn vận chuyển số hàng nói trên tới Bình Phước.
Thì qua vụ việc trên đến bây giờ cơ quan cảnh sát điều tra.
Lực lượng công an huyện Bầu Bàng đã tiến hành khẩn trương công tác điều tra.
Để khám phá nhanh cái vụ vận chuyển buôn bán hàng cấm.
Trong đó là chủ yếu là súng săn và pháo nổ để xử lý nghiêm theo quy định.
Được biết đây là số súng lớn nhất mà công an huyện Bầu Bàng thu giữ từ trước đến nay.
Công an huyện Bầu Bàng đang tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Một thông tin liên quan đến tòa nhà cao vượt phép 8B Lê Trực thuộc quận Ba Đình.
Ông Nguyễn Văn Phong, Phó Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cho biết.
Công ty cổ phần May Lê Trực đã có văn bản gửi Thủ tướng và thành phố Hà Nội.
Với nội dung xin tự khắc phục sai phạm.
Trước đó, sau khi dư luận phản ánh.
Tòa nhà 8B Lê Trực được xây dựng quá cao, không phù hợp với cảnh quan khu vực Ba Đình.
Thủ tướng đã có văn bản yêu cầu Hà Nội báo cáo làm rõ những vấn đề liên quan.
Sau thời gian xem xét, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Bước đầu đã xác định chủ đầu tư trong quá trình triển khai dự án đã xây dựng sai so với giấy phép xây dựng được cấp.
Cụ thể như sau: không thực hiện xây giật cấp từ tầng 8.
Phải có khoảng lùi khối cao tầng 3,36 m so với khối đế từ phía đường Lê Trực sang phía đường Kim Mã.
Phần giật cấp đầu hồi phía đông theo thiết kế độ cao 44 m công trình phải giật cấp vào 15 m tại độ cao 50 m.
Công trình tiếp tục phải giật cấp thêm 5,3 mét về phía tây.
Tuy nhiên, chủ đầu tư không thực hiện giật cấp để tăng diện tích sàn xây dựng, tăng lợi nhuận kinh doanh.
Về chiều cao của công trình, giấy phép xây dựng quy định cao không quá 53 mét ở đỉnh tum thang.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã tự ý điều chỉnh tăng chiều cao các tầng.
Xây dựng thêm tầng 19 khiến tổng chiều cao công trình thực tế hiện nay là 69 m.
Vượt 16 mét, tương đương là 5 tầng.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết có diễn biến phức tạp tại Hà Nội và nhiều tỉnh phía Nam.
Đặc biệt tình hình dịch bệnh được nhận định sẽ tiếp tục gia tăng trong tháng tới.
Để phòng chống và dập dịch, Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội cho rằng.
Một trong những biện pháp quan trọng là phun thuốc diệt muỗi chống dịch.
Và khẳng định việc phun thuốc diệt muỗi phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Luôn đảm bảo an toàn và không gây hại tới sức khỏe của người dân.
Theo ông Nguyễn.
Nhật Cảm, Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội cho biết.
Phun thuốc diệt mũi là thuốc đã qua kiểm duyệt và được cấp phép của Bộ Y tế.
Thuốc này cũng đang được sử dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Thuốc hoàn toàn đảm bảo chất lượng và không gây ảnh hưởng độc hại tới sức khỏe của người dân.
Mùi thuốc có thể hắc, tuy nhiên không độc.
Mỗi khi phun thuốc, người dân có thể tạm đi ra khỏi địa điểm phun thuốc từ 5 đến 10 phút.
Cho đỡ mùi hắc, sau đó quay lại sinh hoạt như bình thường.
Khi cán bộ y tế tiến hành phun thuốc diệt muỗi, các hộ gia đình nên phủ đậy kín các vật dụng gia đình như đồ ăn, quần áo.
Vì vậy, để chủ động phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết cho chính bản thân và gia đình.
Người dân nên chủ động hợp tác với ngành y tế địa phương trong phòng chống dịch.
Tại các khu vực có người bị mắc sốt xuất huyết sẽ được khoanh vùng và sẽ được phun thuốc diệt muỗi.
Thuốc phun này hoàn toàn được miễn phí.
Trước khi phun thuốc, trung tâm y tế phường xã sẽ thông báo trên loa và thông báo cho tổ trưởng tổ dân phố, tổ trưởng thôn xã để phổ biến lịch cho người dân.
Thưa quý vị, đã phát hiện thêm một chất phụ gia mới có khả năng gây ung thư có tên là vàng ô, được sử dụng trong chăn nuôi.
Đây là phát biểu được thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra trong cuộc họp báo thường kỳ tháng 10.
Cho thấy diễn biến phức tạp của tình hình an toàn thực phẩm trong thời gian gần đây, bất chấp nỗ lực ngăn chặn của cơ quan chức năng.
Ông Phạm Tiến Dũng, trưởng phòng thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Trong đợt thanh tra về chất cấm diễn ra cuối tháng 8 vừa qua, đoàn thanh tra đã phát hiện một số cơ sở sử dụng chất vàng ô để nhuộm màu cho thức ăn chăn nuôi.
Chủ yếu là thức ăn cho gà.
Vàng ô vốn là loại hóa chất nhập khẩu dùng trong công nghiệp nhuộm vải và xây dựng.
Chủ cơ sở chăn nuôi lấy chất này trong ve quét tường, trộn vào thức ăn chăn nuôi, đặc biệt là thức ăn cho gà.
Vàng ô không phân hủy mà tồn dư trong cơ thể vật nuôi.
Khi con người sử dụng vật nuôi làm thức ăn, vàng ô sẽ tích tụ lại, gây nguy cơ ung thư cao. Năm 2000.
Chất vàng ô cũng đã được phát hiện sử dụng trong chăn nuôi tại Hải Phòng.
năm hai nghìn mười bốn chất vàng ô đã được phát hiện sử dụng trong cơ thể vật nuôi đặc biệt là thức ăn chăn nuôi đặc biệt là thức ăn chăn nuôi

Việc đẩy mạnh phát hiện chất cấm trong chăn nuôi, Cục.
Chăn nuôi cho biết sắp tới sẽ đưa vào sử dụng đại trà.
Que phát hiện chất.

Điều này có thể giúp.

Hiện và tố giác việc.

Đấy, thì có nghĩa là có chất cấm. Đấy. Thế nên là cái này thì giúp chúng ta làm rất là nhanh. Đấy, có thể làm ngay ở trên hiện trường, làm ngay trong cái chuồng nuôi, làm ngay ở cái vùng sâu vùng xa. Và nơi đó chúng ta rất khó có phòng thí nghiệm. Thì tôi cho đây là.
Cũng trong đợt thanh tra cuối tháng 8, Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiến hành phạt 3 doanh nghiệp.
Bao gồm công ty thuốc thú y Khoa Nguyên, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Công ty thuốc thú y thủy sản Cường Phát, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Âu Mỹ, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tổng số tiền 1 tỷ 252 triệu đồng vì hành vi sản xuất thức ăn chăn nuôi bổ sung chất cấm.
Và sản xuất thuốc thú y và thức ăn chăn nuôi ngoài danh mục.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định quy định về tín dụng đối với hộ mới thoát nghèo.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội để phát triển sản xuất, kinh doanh.
Quyết định này được kỳ vọng sẽ mang đến cho hàng vạn hộ dân trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên cơ hội thoát nghèo bền vững hơn.
Theo đó, những hộ mới thoát nghèo dù không thuộc diện cận nghèo.
Nhưng vẫn có cơ hội được vay vốn của ngân hàng chính sách xã hội để phát triển sản xuất kinh doanh.
Theo thống kê ban đầu của các địa phương, toàn tỉnh Thái Nguyên hiện có hơn 10.000 hộ mới thoát nghèo.
Và phần lớn trong số này đều có nhu cầu được vay vốn.
Tính đến hết tháng 9, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh được Trung ương phân bổ nguồn vốn cho chương trình này là 20 tỷ đồng.
Trong khi nguồn vốn còn ít mà nhu cầu thì vay lớn.
Nên mặc dù theo quy định số tiền tối đa mỗi hộ dân có thể được vay là 50 triệu đồng.
Nhưng hiện tại, phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội các huyện, thành thị.
Sẽ thực hiện cho vay phổ biến ở mức 30 triệu đồng một hộ.
Thưa quý vị, hỗ trợ phụ nữ phát triển kinh tế, góp phần giảm nghèo bền vững.
Là một trong 6 nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh Hà Giang trong năm 2023.
Xác định rõ điều đó, nhiều năm qua tỉnh Hà Giang đã đẩy mạnh phong trào.
Phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, xoa đói giảm nghèo.
Sau đây là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Đồng Văn.
Một trong những huyện nghèo trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Thị trấn Phố Bảng, huyện Đồng Văn. Hơn 30 phụ nữ trong vùng với nghề may mặc.
Đã làm thay đổi cuộc sống của chính mình.
Ngôi nhà vững chắc của chị Giàng A Páo cùng với các vật dụng vừa mới mua được.
Như tủ lạnh, xe máy, ô tô, cũng là nhờ vào công việc may mặc hàng ngày của chị ở thị trấn này.
Làm nghề may đã đủ trang trải cho sinh hoạt gia đình.
Còn mua được nhiều thứ khác nữa mà trước kia gia đình không dám.
Mơ tới đâu, phải cố gắng thôi.
Xưa nghèo lắm, không có ăn đâu, giờ thừa cả ăn nhờ làm may đấy.
Chúng tôi rất vui và sẽ chăm chỉ làm hơn để có tiền nuôi các con ăn học.
Không chỉ làm nghề may, phụ nữ ở Đồng Văn còn tích cực làm các nghề khác nữa.
Để vươn lên thoát nghèo như buôn bán quần áo, tạp phẩm.
Mỗi tháng, thu nhập bình quân của chị em ở đây cũng được khoảng từ 4 đến 5 triệu đồng.
Để giúp phụ nữ phát triển kinh tế, huyện Đồng Văn đã triển khai vận động.
Hướng dẫn các hội viên áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Xây dựng mô hình phát triển kinh tế phù hợp với điều kiện tiềm năng của địa phương.
Cùng với việc tuyên truyền vận động, huyện Đồng Văn đã phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội của tỉnh.
Tạo điều kiện cho phụ nữ vay vốn để phát triển kinh tế.
Hiện nay, tổng số vốn vay do Ngân hàng Chính sách ủy thác do huyện quản lý là gần 40 tỷ đồng.
do 3.000 hội viên phụ nữ trên 86 tổ vay vốn. Việc chị em hội viên khó khăn mà được vay 10, 15 triệu để thực hiện cái phát triển kinh tế hộ của mình để làm sao là xóa đói giảm được cái nghèo đấy. Thực tế là giảm nghèo để nó bền vững, nó là cả một quá trình, cả một vấn đề cùng với cả cộng đồng.
Trở lại thị trấn Phố Bảng.
Trên cao nguyên Đồng Văn.
Hàng ngày, những chiếc máy may vẫn lách cách hoạt động hết công suất.
Những phụ nữ vẫn miệt mài bên mũi chỉ, đường kim.
Cuộc sống của những người phụ nữ năng động, tự chủ như chị Nhu, chị Kha, chị Pháo ở Đồng Văn đã có nhiều thay đổi.
Sự thay đổi ấy xuất phát từ suy nghĩ vươn lên để thay đổi cuộc sống.
Thưa quý vị, mỗi dịp liên hoan truyền hình Công an Nhân dân, hình tượng người chiến sĩ công an lại được nhắc đến trong các tác phẩm dự thi một cách rõ nét và chân thực hơn.
Đó cũng là nhịp cầu tình cảm nối gần hơn sự gắn bó, hiểu biết và sẻ chia giữa các chiến sĩ công an với quần chúng.
Đồng thời là động lực để mỗi người chiến sĩ công an thêm tự hào và tiếp tục phấn đấu trong sự nghiệp gìn giữ bình yên cho nhân.
Dân. Công an tỉnh Bắc Ninh. Liên.
Hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 với các thể loại tham dự như chương trình chuyên mục, tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Ở mỗi thể loại, hình ảnh người chiến sĩ công an được khắc họa đậm nét với những số phận con người cụ thể và nội dung chân thực nhiều ý nghĩa.
Qua các cái bộ phim phóng sự tài liệu mà chúng tôi chấm thì thấy có một cái nét mới của năm nay, đó là hình ảnh người chiến sĩ công an thì.
Đã được thể hiện ở trong các phim hết sức là giản dị, chân thực và có nét.
Đặc biệt là cái thể hiện được cái tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an đối với lại nhân dân trong giữ gìn đảm bảo an ninh trật tự và vì cuộc sống bình yên.
Thì trong đó đáng chú ý nhất đó là gương các chiến sĩ công an vận động những người một thời lầm lỗi trở lại hoàn lương, giúp đỡ người nghèo, thế rồi thì giúp đỡ những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đường về nẻo thiện, cuộc truy bắt những tên giang hồ đất cảng hay phim tài liệu về thiếu tướng Trịnh Vệ.
Đó chỉ là ba trong số rất nhiều tác phẩm dự thi đã thể hiện tinh thần tận tụy, mưu trí, thông minh trong công cuộc truy tìm thủ phạm, bảo vệ an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên cho nhân dân của các chiến sĩ công an.
Trong quá trình mà chúng tôi tham gia làm cái hành trình phá án trên thì thực ra thì cùng chúng tôi cũng là trong lực lượng của mình.
Nhưng mà khi mà chúng tôi tiếp xúc với các đồng chí của đội.
Nhất là đội trọng án của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Hưng Yên ấy, thì chúng tôi mới cảm nhận được cái sự vất vả của các anh.
Thông qua cái tác phẩm dự thi này thì chúng tôi muốn gửi cái thông điệp đến, thứ nhất là đối với lực lượng công an nhân dân, đối với những người trẻ như chúng tôi.
Thông qua được học qua nhân vật của bác Thiếu tướng Trịnh Vệ này.
Thì chúng tôi cũng học hỏi được qua cái về những cái tư tưởng.
Là những cái đóng góp thầm lặng của lực lượng công an nhân dân.
Hai là không chỉ trên lĩnh vực tấn công trấn áp tội phạm mà qua đó thì cũng mang tính chất rất là nhân văn.
Và hai là cũng là thể hiện trên các mặt của đời sống xã hội.
Thông qua các tác phẩm của mình, những phóng viên nhà báo mang sắc phục mong muốn khán giả truyền hình cả nước có góc nhìn khác về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Chúng tôi mong muốn một điều là.
Khi được phát sóng trên truyền hình thì ngoài cái việc là giúp cho nhân dân nâng cao cái tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản, bảo vệ tính mạng của mình thì cũng mong thêm làm thế nào đó để cho nhân dân hiểu hơn, hiểu một cách sâu sắc về những cái đóng góp, những cái hy sinh rất là thầm lặng nhưng cũng rất là gian nan, rất vất vả của lực lượng công an nói chung.
Mỗi câu chuyện về hình tượng người chiến sĩ công an trong sự nghiệp đấu tranh giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Hiện trong các tác phẩm dự thi liên.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Tiếp theo chương trình là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, trong thông báo tóm tắt Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP được công bố, Bộ Công Thương khẳng định TPP sẽ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, thúc đẩy đổi mới năng suất và tính cạnh tranh, nâng cao minh bạch hóa, giảm nghèo tại các nước.
Thông tin quan trọng trên được các báo đồng loạt đăng tải vào sáng nay.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết với nhan đề Cú hích lớn cho xuất khẩu.
Theo Tuổi Trẻ dẫn phát biểu của Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng, thì trên cơ sở tính toán của các chuyên gia độc lập, TPP sẽ giúp tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam tăng thêm 23,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 và 33,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Xuất khẩu sẽ tăng thêm được 68 tỷ đô la Mỹ vào năm
Trong đó dệt.
May là ngành có thuận lợi nhất với dự báo có mức tăng trưởng từ 20 đến 30% một năm khi TPP có hiệu lực.
Nhưng thách thức lớn nhất của ngành da giày hiện nay là phải giải được bài toán giảm phụ thuộc vào nguồn nguyên liệu nhập khẩu từ nước ngoài.
Theo tổ chức Eurasia Group đánh giá, Việt Nam là một trong những nước hưởng lợi lớn nhất từ TPP.
Báo Công an Nhân dân dẫn đánh giá của Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, thỏa thuận đạt được giữa các nước tham gia TPP là một bước phát triển rất tích cực.
Thỏa thuận này không chỉ quan trọng vì quy mô của nó khi các nước ký kết chiếm khoảng 40% GDP toàn cầu, mà còn thúc đẩy phạm vi thương mại và đầu tư hàng hóa dịch vụ sang những khu vực mới.
Bài viết cũng đưa ra thông tin rằng, bên cạnh những thuận lợi lớn, tham gia TPP sẽ tạo ra sức ép về mở cửa thị trường, cạnh tranh đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Nếu không có sự chuẩn bị tốt, nhiều ngành sản xuất và dịch vụ có thể sẽ gặp khó khăn, trong đó có ngành chăn nuôi sẽ phải đối diện với cạnh tranh gay gắt, nhất là từ hàng ngoại nhập khẩu.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý. Sáng qua, Bộ Giao thông.
bài viết cũng đưa ra thông tin rằng bên cạnh những thuận lợi lớn tham gia tpp sẽ tạo ra sức ép về mở cửa thị trường cạnh tranh đối với các doanh nghiệp việt nam